Nhiều địa phương đã có những cách làm sáng tạo trong việc đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Việc hợp nhất, sát nhập các sở, ngành, cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, cấp huyện đang mang lại những hiệu quả bước đầu.
Thời gian tới, công tác này sẽ được đổi mới theo hướng tăng tính chủ động cho các địa phương trong việc sắp xếp bộ máy.
Ban bồi thường giải phóng mặt bằng được sáp nhập vào Ban quản lý dự án đầu tư và xây dựng.
Đài truyền thanh và Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao được sáp nhập thành Trung tâm Văn hóa Thông tin Thể thao.
Đây chỉ là hai trong rất nhiều đơn vị đã được thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức sắp xếp lại trong thời gian qua.
Nhờ đó không chỉ giảm được đầu mối mà còn góp phần thực hiện chỉ tiêu tinh giản biên chế.
Trước đây thì giữa cái chức năng tuyên truyền của hai đơn vị thì cũng có một số các cái khía cạnh là cũng cũng có là trùng lặp với nhau.
Từ khi sáp nhập thì những cái sự trùng lặp đó trong công tác chuyên môn cũng đã được giải quyết một cách triệt để.
Và nó thuận lợi hơn trong công tác tuyên truyền cũng như trong công tác chỉ đạo điều hành của trung tâm nói riêng và thị xã Phúc Yên nói chung.
Vĩnh Phúc là một trong những địa phương chủ động, đi đầu trong công tác sắp xếp tổ chức bộ máy.
Đến nay tỉnh đã giảm được 85 đơn vị sự nghiệp công lập và 28 đơn vị thuộc sở ban ngành và Ủy ban nhân dân huyện.